Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tăng cường mạng lưới quốc gia cấp cứu trước viện.
Với sự tham dự của gần 400 đại biểu đến từ các vụ, cục thuộc Bộ Y tế, các sở y tế.
Bệnh viện, các trung tâm cấp cứu 115 nhằm chia sẻ kinh nghiệm và đưa ra các giải pháp.
Cho công tác cấp cứu trước viện.
Cấp cứu trước viện là hoạt động không thể thiếu và có ý nghĩa quan trọng trong hệ thống cấp cứu.
Nâng cao khả năng và cơ hội sống cho người bệnh cấp cứu.
Dịch vụ cấp cứu ngoại viện hay còn được gọi là dịch vụ cứu thương nằm trong nhóm những dịch vụ y tế khẩn cấp.
Nhằm nỗ lực giảm thiểu tổn thất về tính mạng và sức khỏe.
Kinh nghiệm nhiều nước cho thấy việc phát triển hệ thống cấp cứu ngoại viện có vai trò quan trọng.
Giúp giảm thiểu nguy cơ tử vong và giảm mức độ thương tật cho người bệnh, đặc biệt là đối với các trường hợp nguy kịch.
Tại hội nghị, các đại biểu sẽ rà soát lại mô hình cấp cứu trước viện tại khu vực và trên thế giới.
Đánh giá thực trạng tại Việt Nam nhằm đưa ra định hướng, giải pháp cải thiện.
Và nâng cao hiệu quả hoạt động của mạng lưới cấp cứu ngoại viện của Việt Nam trong thời gian tới.